Xúc động trước sự đón tiếp trọng thị, nồng ấm của lãnh đạo nhân dân Việt Nam.
Nhà vua và hoàng hậu cũng cảm ơn tình cảm của nhân dân Việt Nam đối với Nhật Bản.
Thông qua việc bảo tồn và giữ gìn các di tích và kiến thức của Nhật Bản tại Hội An.
Và sự hỗ trợ của nhân dân Việt Nam trong việc khắc phục hậu quả động đất sóng thần tại Nhật Bản năm 2000.
Hai nhà lãnh đạo cùng chia sẻ việc hai nước có sự giao lưu lịch sử, nhiều nét tương đồng về văn hóa.
Như trồng lúa nước, nuôi tằm, dệt vải và đều yêu chuộng hòa bình.
Cho rằng đó là nền tảng cần giữ gìn, thúc đẩy để phát triển hơn nữa quan hệ Việt Nam Nhật Bản.
Cuối buổi tiếp, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã chúc nhà vua và hoàng hậu có chuyến thăm thành công.
Với nhiều kỷ niệm đẹp về đất nước, con người và nền văn hóa đậm đà bản sắc dân tộc Việt Nam.
Trân trọng mời các thành viên Hoàng gia Nhật Bản thăm Việt Nam dịp kỷ niệm 45 năm.
ngày thiết lập quan hệ ngoại giao Việt Nam Nhật Bản vào năm hai nghìn hai mươi.
Và bày tỏ mong muốn sớm được gặp lại nhà vua và hoàng hậu trong chuyến thăm chính thức Nhật Bản thời gian tới.
Phát biểu ý kiến tại buổi tiếp ông Romane, Chủ tịch kiêm Tổng Giám đốc điều hành tập đoàn.
Aéroport de Paris, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nhấn mạnh Việt Nam và Pháp là đối tác chiến lược.
Hỗ trợ nhau trong phát triển, nhất là việc hợp tác hàng không rất quan trọng.
Thủ tướng cho rằng giao lưu hàng không giữa Việt Nam và Pháp đang phát triển mạnh.
Trở nên thuận lợi hơn rất nhiều.
Hoạt động hàng không, trong đó có các cảng hàng không ở Việt Nam đang phát triển mạnh.
Các địa phương đang có nhu cầu mở rộng sân bay, lượng khách du lịch quốc tế đến Việt Nam đang tăng cao.
Lĩnh vực dịch vụ cảng hàng không có tiềm năng lớn mà hai bên có thể hợp tác.
Cùng với đó là số lượng tàu bay của Việt Nam đang gia tăng nhanh chóng.
Chính phủ, Bộ Giao thông Vận tải và các bộ ngành hoan nghênh việc hợp tác.
Giữa tập đoàn Aéroports de Paris và Tổng công ty Cảng hàng không Việt Nam.
Bày tỏ tin tưởng vào sự hợp tác tập đoàn Aéroports de Paris.
Thủ tướng sẽ ủng hộ, tạo mọi điều kiện cho tập đoàn hoạt động kinh doanh cảng hàng không thành công ở Việt Nam.
Thủ tướng cũng hy vọng tập đoàn Aeroports de Paris tham gia một số dự án mở rộng cảng hàng không tại một số địa phương.
Ông Romane cho rằng sự phát triển của một sân bay thể hiện sự phát triển đất nước.
Do đó, việc tập đoàn Aeroports de Paris đến Việt Nam hợp tác cũng thể hiện mục đích góp phần.
Và phát triển Việt Nam.
Ông cho rằng bất cứ sân bay nào sau thời gian hoạt động cũng có nhu cầu mở rộng, nâng cấp.
Trong vòng 3 năm, vốn của tập đoàn đã tăng 10 lần sau khi cổ phần hóa.
Trong 4 năm qua, các chuyên gia tập đoàn Aeroports de Paris đã làm việc rất chặt chẽ với phía Việt Nam.
Mong cử chuyên gia sang Việt Nam phối hợp cùng với Tổng công ty Cảng hàng không Việt Nam.
Để nâng cao chất lượng dịch vụ cảng hàng không.
Chiều nay, Thượng tướng Nguyễn Chí Vịnh, Ủy viên Trung ương Đảng, Ủy viên Thường vụ.
Quân ủy Trung ương, Thứ trưởng Bộ Quốc phòng đã có buổi làm việc với Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng.
Về công tác đối ngoại biên phòng Việt Nam Lào Campuchia.
Báo cáo về tình hình biên giới Việt Nam Lào Campuchia cho thấy.
Những năm qua, tình hình an ninh trật tự được giữ vững, đã xây dựng được 792 cột mốc quốc giới.
Đặc biệt trong năm 2016, Bộ đội Biên phòng Việt Nam cùng với nước bạn Lào.
Đã hợp tác phá thành công 24 chuyên án ma túy lớn, thu giữ nhiều bánh.
Heroin và hàng nghìn viên ma túy tổng hợp khác.
Qua đó đã củng cố mối quan hệ hữu nghị truyền thống Việt Nam Lào lên một tầm cao mới.
Theo đúng tinh thần nghị quyết 11 của Bộ Chính trị khóa 7 và Nghị định 89 của Chính phủ.
Về công tác đối ngoại biên phòng, củng cố, duy trì đoàn kết, hữu nghị với các nước láng giềng.
Giữ vững môi trường hòa bình để bảo vệ vững chắc chủ quyền, an ninh biên giới quốc gia.
Tạo thuận lợi cho hợp tác đầu tư phát triển kinh tế xã hội.
Tăng cường quốc phòng an ninh ở khu vực biên giới và xây dựng bộ đội biên phòng vững mạnh.
Sáng nay, Hiệp hội Doanh nghiệp châu Âu tại Việt Nam đã công bố sách trắng 2000.
Đây là ấn phẩm thường niên lần thứ 9 do EuroCham thực hiện.
Cuốn sách sẽ là công cụ thiết thực, chuyển tiếp những thông điệp từ cộng đồng doanh nghiệp.
Đến cơ quan chính phủ Việt Nam, góp phần mang lại lợi ích cho doanh nghiệp trong và ngoài nước.
Liên minh châu Âu EU là một trong các đối.
Tác thương mại quan trọng nhất của Việt Nam.
Số liệu thống kê cho thấy năm 2016, EU là thị trường xuất khẩu lớn thứ hai của Việt Nam.
Với tổng kim ngạch xuất khẩu gần 34 tỷ usd, chiếm trên 19% tổng kim ngạch xuất khẩu của Việt Nam.
Theo nhận định của các chuyên gia, với việc nới rộng khả năng tiếp cận thị trường.
Cho các nhà đầu tư nước ngoài, dòng vốn FDI vào Việt Nam năm 2017 được mong đợi là sẽ tiếp tục tăng.
Tương tự các năm trước, ấn phẩm sách trắng tổng hợp các vấn đề ảnh hưởng đến hoạt động kinh doanh.
Của cộng đồng doanh nghiệp châu Âu trong lĩnh vực đầu tư, phát triển, tuyển dụng.
Ấn phẩm thường niên lần thứ 9, sách trắng năm 2017 sẽ hiện thực hóa sức mạnh cốt lõi của EuroCham.
Trong việc hỗ trợ chính sách và tổng hợp thành quả hàng năm của EuroCham.
Với vai trò cầu nối đối thoại giữa cộng đồng doanh nghiệp và chính phủ.
Tại hội nghị, đại diện Bộ Công Thương nhấn mạnh, trong thời gian tới sẽ tiếp tục phối hợp với EuroCham.
Và các bên liên quan nhằm đem lại lợi ích cho công tác hoạch định chính sách.
Và đóng góp cho môi trường kinh doanh ngày càng tiến bộ tại Việt Nam.
Việt Nam hiện đứng thứ 6 trong số các nước có lượng sinh viên du học lớn nhất tại Hoa Kỳ.
Với hơn 21.000 sinh viên, tăng 14% so với năm trước. Để giúp học sinh sinh viên Việt Nam.
Hiểu rõ về các trường đại học, cao đẳng của Hoa Kỳ trước khi đi du học.
Chiều nay ngày 2 tháng 3, Tổng lãnh sự quán Hoa Kỳ tại thành phố Hồ Chí Minh tổ chức triển lãm du học Hoa Kỳ.
Tại triển lãm, đại diện 60 trường tham dự giới thiệu sự đa dạng của các loại hình giáo dục tại Hoa Kỳ.
Từ các trường đại học công lập và tư thục đến các trường đào tạo hệ 4 năm và các trường cao đẳng cộng đồng.
Triển lãm du học Hoa Kỳ được tổ chức nhằm mang lại lợi ích cho học sinh, phụ huynh và các đối tượng khác có quan tâm.
Đến các cơ hội học tập tại Hoa Kỳ bằng cách tạo cơ hội cho khách tham quan, gặp gỡ trực tiếp với đại diện các trường đại học và cao đẳng.
Được kiểm định cấp vùng của Hoa Kỳ, hướng dẫn về thủ tục xin visa trực tiếp từ viên chức lãnh sự của Tổng lãnh sự quán Hoa Kỳ.
Và giới thiệu các dịch vụ hỗ trợ miễn phí về du học tại trung tâm Education USA của lãnh sự quán Hoa Kỳ tại thành phố Hồ Chí Minh.
Vào hồi 21 h 30 phút ngày 1 tháng 3, ngư dân Nguyễn Huy Tùng, sinh năm 1982, quê quán Trân Châu, Cát Hải, Hải.
Phòng đang đánh bắt cá trên tàu HP 90596 TS gần đảo Bạch Long Vĩ bị tai nạn máy tời gây mất máu.
Đồn biên phòng phối hợp với trung tâm y tế quân dân y trên đảo đã kịp thời cấp cứu cho ngư dân.
Bệnh nhân được đưa vào Trung tâm Y tế Quân dân Y Bạch Long Vĩ, nhập viện trong tình trạng có hội chứng sốc do đau và mất máu cấp.
Tại vết thương vùng cẳng chân phải bị biến dạng, xoắn vặn, lệch trục.
1/3 giữa cẳng chân phải có vết thương hở, đứt rời hai xương cẳng chân, lộ xương, đứt nhiều mạch máu lớn.
Kíp cấp cứu đã nhận được sự phối hợp hỗ trợ của tàu sát 273, Trung tâm tìm kiếm cứu nạn, đưa bệnh nhân vào bờ an toàn vào lúc 9 giờ 15 phút ngày 2 tháng 3 tại cảng Máy Chai.
Và bàn giao lại cho cấp cứu 115 Hải Phòng nên đã sớm phục hồi, ổn định sức khỏe.
Dự kiến bệnh nhân sẽ tiếp tục được chuyển lên Bệnh viện Việt Đức để có cơ hội tiến hành nối ghép cẳng bàn chân.
Trong phần tin quốc tế, Mỹ, Hàn Quốc chính thức khởi động đàm phán bàn giao đất triển khai THAAD.
EU theo đuổi cải cách mạnh mẽ sau Brexit.
Hôm nay, Hàn Quốc và Mỹ chính thức khởi động các cuộc đàm phán thống nhất các điều khoản về việc triển khai hệ thống phòng thủ tên lửa tầm cao.
Giai đoạn cuối, gọi tắt là THAAD của Mỹ tại Hàn Quốc.
Phát biểu tại một cuộc họp báo, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Hàn Quốc Cho Jun Hook cho biết.
Bộ Quốc phòng Hàn Quốc và các lực lượng Mỹ tại Hàn Quốc bắt đầu đàm phán về việc cấp đất triển khai hệ thống phòng thủ tên lửa tầm cao giai đoạn cuối.
Phù hợp với hiệp ước và quy chế đối với các lực lượng của Mỹ mà hai nước đã ký kết.
Các cuộc đàm phán sẽ được tiến hành nhiều giai đoạn, trong đó có khâu đánh giá các tác động về môi trường.
Trước đó, tập đoàn bán lẻ Lotte của Hàn Quốc đã ký thỏa thuận bàn giao một sân gôn thuộc sở hữu của tập đoàn này ở huyện Songchu, Đông Nam Hàn Quốc.
Để chính phủ sử dụng làm nơi bố trí hệ thống tên lửa tầm cao giai đoạn cuối. 우리 기업들에게.
Theo đó, Lotte sẽ đổi khu đất có tổng diện tích 1.480.000 m2 ở Songchu, trị giá ước tính 8,9 tỷ won.
Để lấy một khu đất khác có diện tích 67.000 m2 ở ngoại ô thủ đô Seoul.
Quyền Chủ tịch Đảng Cứu nguy Dân tộc đối lập tại Campuchia.
Đã chính thức được bầu làm chủ tịch của đảng này vào sáng nay sau khi ông Sam Rainsy từ chức chủ tịch vào tháng trước.
Đại hội cũng đã thông qua việc sửa đổi điều lệ Đảng.
Cho phép tăng từ một phó chủ tịch đảng như hiện nay theo điều lệ cũ lên thành ba phó chủ tịch.
Theo đó, ông Paul Hom, chủ tịch ban điều hành, bà Su Mok Hua, phụ trách quan hệ đối ngoại.
Và ông Eng Chae Ieng, phó chủ tịch ban điều hành, đã được đại hội bầu giữ chức phó chủ tịch mới của đảng này.
Việc thông qua điều lệ đảng sửa đổi và bầu chọn các chức danh chủ tịch.
Phó Chủ tịch Đảng được tiến hành bằng hình thức biểu quyết.
Ông Kem Sokha là phó chủ tịch đảng duy nhất của Đảng Cứu nguy Dân tộc kể từ khi Đảng Nhân quyền của ông.
Sáp nhập với đảng Sam Rainsy vào năm 2009.
Quốc hội và Thượng viện Campuchia đã thông qua luật sửa đổi trên.
Và đã chuyển lên Hội đồng Hiến pháp xem xét trước khi trình Quốc vương Campuchia để phê chuẩn công bố và thực thi.
Chủ tịch Ủy ban châu Âu EC.
Jean-Claude Juncker vừa khẳng định việc Anh rời khỏi Liên minh châu Âu EU.
Còn gọi là Brexit, sẽ không thể cản bước phát triển của toàn khối.
Phát biểu trên được đưa ra khi ông Juncker công bố sách trắng kịch bản về tương lai phát triển của EU.
Đồng thời khẳng định EU vẫn sẽ tiếp tục tiến lên phía trước, bất chấp những hậu quả mà Brexit có thể gây ra.
Nội dung sách trắng cũng đề cập đến khả năng phát triển của khối theo hướng thị trường thống nhất.
Cho các nước thành viên, ủng hộ đẩy mạnh hợp tác trong lĩnh vực quốc phòng.
Hay quản trị khu vực đồng tiền chung châu Âu Eurozone.
Tôi không định thực hiện các quy trình bằng cách đưa ra các mệnh lệnh hành chính.
Điều đó là quyết định của Nghị viện châu Âu, của Quốc hội từng quốc gia.
Chính phủ các nước thành viên và xã hội dân sự, hay có thể nói là tiếng nói của người dân.
Trái với những gì từng là luật lệ, rằng Ủy ban châu Âu thường ra lệnh hay chỉ đạo.
Ủy ban mong muốn lắng nghe các bên trước khi đưa ra ý kiến.
Sách trắng cũng nêu ra những thách thức chính.
Cùng với các cơ hội của châu Âu trong thập kỷ tới.
Đặc biệt là nguy cơ xung đột lập trường chính trị sau hàng loạt các cuộc bầu cử sắp tới.
Ông khẳng định đây chỉ là khởi đầu của một quá trình và bày tỏ mong muốn các đại biểu của Nghị viện châu Âu.
Tích cực tham gia các cuộc thảo luận rộng rãi và thể hiện sự chính trực.
Trong một bài phát biểu chung, Ngoại trưởng Đức Sigmar Gabriel và người đồng cấp Pháp Jean-Marc Ayrault cho biết.
Nguyện vọng của mỗi quốc gia thành viên được chú trọng hơn để có thể đáp ứng tốt hơn nhu cầu của công dân trong toàn khối.
Tuy nhiên, một số quốc gia nhỏ hơn lại tỏ ra lo ngại trước những kế hoạch này khi cho rằng họ sẽ ở thế bị động hơn.
So với các thành viên lâu năm như Đức và Pháp.
Liên quan tới tình hình trên chính trường Mỹ, Đảng Dân Chủ vừa yêu cầu Bộ trưởng Tư pháp Mỹ Jeff Sessions từ chức.
Sau khi báo chí nước này tiết lộ ông Sessions đã giấu thông tin về những lần liên hệ với phía Nga trong buổi điều trần trước Quốc hội.
trong một thông báo ngoại trưởng đức zygma gabien và người đồng cấp pháp jean marc ayron cho biết
trong thông báo lãnh đạo đảng dân chủ mỹ nancy pelosi cho rằng ông sessions đã không trung thực trong phiên điều trần ở quốc hội
Và không xứng đáng với vị trí quan chức đứng đầu ngành thực thi pháp luật của Mỹ, đồng thời yêu cầu ông này từ chức.
Trước đó, báo chí Mỹ dẫn lời các nguồn tin tại Bộ Tư pháp cho biết Thượng nghị sĩ Jeff Sessions đã hai lần nói chuyện với đại sứ Nga.
Tuy nhiên, ông Sessions đã không tiết lộ thông tin này tại phiên điều trần ở Quốc hội khi được hỏi về những mối liên hệ có thể có.
Đối với giới chức Nga trong chiến dịch bầu cử tổng thống Mỹ.
Ngoài ra, có một cuộc gặp gỡ mang tính cá nhân giữa ông Sessions và đại sứ Nga tại Mỹ vào tháng 9 năm ngoái.
Điều đáng chú ý là cuộc gặp này diễn ra vào thời điểm giới chức tình báo Mỹ cho rằng phía Nga đã tấn công mạng nhằm can thiệp cuộc bầu cử tổng thống của nước này.
Liên quan đến cuộc chiến chống khủng bố, một nguồn tin quân sự cho biết quân đội Syria đã giành lại thành cổ lịch sử Palmyra ở miền trung nước này.
Sau nhiều trận chiến ác liệt với tổ chức nhà nước Hồi giáo IS tự xưng.
Thông tin về việc giải phóng thành phố cổ Palmyra khỏi IS được đưa ra trong bối cảnh xuất hiện tia hy vọng phá vỡ thế bế tắc tại cuộc hòa đàm.
Nhằm tìm kiếm giải pháp chấm dứt cuộc xung đột tại Syri đang diễn ra ở Geneva, Thụy Sĩ.
Is đã chiếm thành phố cổ Palmyra từ năm 2015, phá hủy các đền đài nổi tiếng và hàng nghìn di tích tại Palmyra.
Đến tháng 3 năm ngoái, các lực lượng chính phủ và dân quân với sự hậu thuẫn của không quân Nga đã giành lại được thành phố này từ tay IS.
Sau đó, IS đã tái chiếm Palmyra lần thứ hai vào tháng 12 năm ngoái.
Đến đây chương trình thời sự của Truyền hình Nhân dân cũng đã kết thúc. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.